Sáng nay, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh và triển khai kết luận 01 của Bộ Chính trị khóa 13 về tiếp tục thực hiện chỉ thị 05.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và chỉ đạo hội nghị. Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư, Đại tướng Tô Lâm, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an và các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các bộ, ban ngành và cơ quan trung ương.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến tại 67 điểm cầu trên toàn quốc. Tham dự hội nghị tại điểm cầu Bộ Công an có Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các cục trực thuộc Bộ, các học viện, trường Công an Nhân dân.
5 năm qua, việc thực hiện chỉ thị 05 gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 đạt được nhiều kết quả quan trọng với nhiều cách làm mới, sáng tạo, thiết thực, ngày càng đi vào thực chất.
Việc rèn luyện tu dưỡng theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với trách nhiệm nêu gương trở thành việc làm chủ động, thường xuyên của mỗi cán bộ, đảng viên và tổ chức đảng, từ đó nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng, chỉnh đốn Đảng.
Trong cả nhiệm kỳ Đại hội 12, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã thành lập hơn 20 đoàn kiểm tra tại hơn 30 ban bộ ngành địa phương về việc triển khai thực hiện chỉ thị 05 gắn với nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Cấp ủy, ủy ban kiểm tra các cấp đã thực hiện kiểm tra đối với gần 16.000 tổ chức đảng và trên 47.700 đảng viên. Qua đó giúp mỗi cán bộ đảng viên tự soi, tự sửa, tự điều chỉnh hành vi, tích cực rèn luyện đạo đức lối sống, tác phong công tác.
Công tác giáo dục tuyên truyền tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh được tăng cường, xuất hiện nhiều gương người tốt, việc tốt, mô hình hay, cách làm hiệu quả trong học tập và làm theo Bác, làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của người.
Dần trở thành nền tảng tinh thần vững chắc của đời sống xã hội.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trở thành biểu tượng cách mạng, khơi dậy khát vọng và niềm tin cho nhân dân Việt Nam và nhân dân tiến bộ thế giới trong cuộc đấu tranh vì độc lập, tự do, hòa bình, dân chủ và tiến bộ xã hội.

Từ học tập sang làm theo, hiện thực hóa bằng những chương trình hành động, việc làm cụ thể của mỗi địa phương, cơ quan đơn vị, gắn việc học tập và làm theo Bác và nêu gương, trong đó đề cao vai trò trách nhiệm tiên phong, gương mẫu của cán bộ đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Người có chức vụ càng cao, cương vị càng lớn thì càng phải gương mẫu trong tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức, lối sống, phong cách, tác phong, lề lối công tác để quần chúng nhân dân noi theo.
Phải thể hiện được tư tưởng vững vàng, quan điểm đúng đắn, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, hết lòng vì nước vì dân, có phong cách lãnh đạo khoa học, dân chủ, sâu sát thực tiễn, thật sự là hạt nhân đoàn kết, quy tụ, tạo động lực và phát huy trí tuệ tập thể theo tinh thần Bác đã dạy, một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.